Thưa quý vị, khi người dân bị mất lòng tin vào thực phẩm ngoài chợ, họ chỉ còn biết tin vào thực phẩm bán ở siêu thị, nơi được niêm yết là thực phẩm an toàn.
Nhưng cho đến nay thì điều này có vẻ không còn đúng nữa.
Mới đây, anh Dương Thanh Trung trú tại 37/17 Hà Huy Giáp, quận Hải Châu, Đà Nẵng đã phát hiện nhiều vật thể lạ ở trong chai nước mắm hiệu Cholimex mà anh đã mua tại một trung tâm mua sắm lớn trong thành phố.
Đây là chai nước mắm còn nguyên tem chưa sử dụng mà anh Trung báo là có vật thể lạ.
Loại chai thủy tinh 500 ml của công ty Colimex Food, trụ sở tại khu công nghiệp Vĩnh Lộc, Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh, có hạn sử dụng đến hết tháng 3 năm 2017, tức là còn gần một năm hạn sử dụng nữa.
Nhưng với quan sát bằng mắt thường của chúng tôi thì dễ dàng nhận thấy được nhiều vật lạ, kích thước từ 1 đến 2 cm màu vàng đục bên trong chai nước mắm, khiến nhiều người sử dụng hoang mang.
Anh Trung cho biết chai nước mắm này được cậu anh mua tại siêu thị Metro Đà Nẵng và biếu gia đình anh vào tháng 2 năm 2000.
Lúc mới đem về thì cả ba chai đều trong veo, không có bất kỳ vật thể lạ nào.
Nước mắm nguyên chất rất đậm đà, nhưng sau khi sử dụng hết hai chai đầu thì đến chai thứ ba phát hiện có vật thể lạ trong chai với mật độ càng lúc càng nhiều.
Dù gia đình anh vẫn bảo quản tốt.

hiện chai nước mắm này đang được anh trung bảo quản đợi các cơ quan chức năng giải quyết
Không ai bóc máy hết. Sau khi phát hiện vật thể lạ, anh Trung đã nhiều lần gọi vào số điện thoại của công ty in trên chai nước mắm để phản ánh chất lượng nhưng không có người nghe máy. Hiện chai nước mắm này đang được